Sáng ngày 31 tháng 12, đoàn kiểm tra số 1155 của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy về kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Gắn với các quy định về trách nhiệm nêu gương công tác phòng chống tham nhũng của tỉnh năm 2000.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Cẩm Tú ghi nhận những kết quả trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Vĩnh Phúc cần tiếp tục tinh giản biên chế, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ.
Ra soát, sắp xếp lại tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, bảo đảm tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Bên cạnh đó, tỉnh cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa.
Phát hiện xử lý nghiêm minh những hành vi tham nhũng, những vi phạm suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những vấn đề gây bức xúc trong dư luận.